Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức công bố quyền sử dụng nhãn hiệu chứng nhận.
Dâu tây và hồng Đà Lạt, đồng thời trao quyền sử dụng nhãn hiệu chứng nhận này cho 26 tổ chức cá nhân có đủ điều kiện.
Dâu Tây Đà Lạt và Hồng Đà Lạt là nhãn hiệu chứng nhận áp dụng cho sản phẩm được sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận.
Đây là nhãn hiệu được đăng ký độc quyền trong nước, đáp ứng các tiêu chí về bản đồ vùng chứng nhận và chất lượng.
Việc cấp nhãn hiệu cho hai loại đặc sản trên nhằm từng bước nâng cao chất lượng.
Bảo vệ thương hiệu, xây dựng hình ảnh nông sản đặc trưng của Đà Lạt.
Hiện Đà Lạt có khoảng 130 hectare dâu tây, sản lượng trung bình đạt 1.500 tấn một năm.
Hồng Đà Lạt có 370 hectare, sản lượng hàng năm đạt gần 13 tấn.
Thị trường tiêu thụ của hai loại nông sản này chủ yếu là nội địa.